Văn phòng đoàn đại biểu Quốc hội, Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa có thông tin về việc khẩn trương thẩm định.
Trình phê duyệt quy hoạch dự án khu đô thị sinh thái Nam Ô, phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu để làm cơ sở công bố quy hoạch cho nhân dân.
Theo đó, Ủy ban nhân dân quận Liên Chiểu chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan khẩn trương hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng tại khu vực.
Làm cơ sở để tổ chức triển khai dự án vào tháng 10 năm 2015.
Đối với khu dân cư chỉnh trang ở phía tây dự án khu du lịch sinh thái Nam Ô, thống nhất chủ trương đóng các điểm đấu nối không đúng quy định từ khu dân cư thông ra đường Nguyễn Lương Bằng.
Các ban ngành liên quan khẩn trương hoàn chỉnh quy hoạch, gửi Sở Xây dựng thẩm tra, trình Ủy ban nhân dân thành phố xem xét.
Đồng thời, đề xuất việc đầu tư nâng cấp hạ tầng tại khu vực để làm cơ sở triển khai đầu tư trong năm 2020.